Một bom thư đã phát nổ tại văn phòng của một ngân hàng ở thủ đô Amsterdam tại Hà Lan.
Không ai bị thương.
Song đây đã là vụ bom thư thứ tư được gửi tới các công ty trên khắp nước này trong thời gian gần đây.
Trước đó, cảnh sát Hà Lan đã phát hiện và vô hiệu hóa một bom thư gửi tới một văn phòng của công ty công nghệ thông tin Unisys.
Ngày 12 tháng 2, hai bom thư với nội dung yêu cầu chuyển tiền dưới dạng tiền ảo Bitcoin đã phát nổ tại phòng xử lý thư tín của ngân hàng ABN AMRO ở Amsterdam.
Và một văn phòng của doanh nghiệp Nhật Bản Ricoh ở thị trấn Kerkrade, miền đông Hà Lan.
Cảnh sát tin rằng những bom thư có sự liên quan tới nhau và đều có mục đích tống tiền.
Theo cảnh sát, các bom thư có đặc điểm chung là các phong bì màu trắng dán hai tem với phần địa chỉ được in trên chất liệu nhựa dán trên phong bì và khuyến cáo người dân đặc biệt thận trọng.